Tại vườn nhà ông Nguyễn Văn Phạm ở xã Hòa Ninh, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng có hơn 120 cây sầu riêng vừa bị kẻ xấu chặt hạ và đẽo bạt gốc, trong đó có 100 cây đã trồng 5 năm tuổi đang trổ bông.
Công an huyện Di Linh đã tới khám nghiệm hiện trường phục vụ công tác điều tra truy tìm thủ phạm.